Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị về chủ động triển khai các biện pháp ứng phó nguy cơ hạn hán.
Thiếu nước xâm nhập mặn trong mùa khô 2020-2021 ở đồng bằng sông Cửu Long.
Chỉ thị nêu rõ, từ mùa lũ năm 2020 đến nay, lượng mưa trên lưu vực sông Mekong thiếu hụt.
Từ 30 đến 40% so với trung bình nhiều năm, dòng chảy sông Mekong ở mức rất thấp.
Còn Biển Hồ, nơi cung cấp nguồn nước quan trọng bổ sung cho đồng bằng sông Cửu Long trong mùa khô.
Thì hiện mới chữ được gần 9 tỷ mét khối nước.
Con số này thấp hơn trung bình nhiều năm khoảng 20 tỷ mét khối và thấp hơn năm ngoái khoảng 2 tỷ mét khối nước.
Năm 2020 được dự báo tiếp tục là năm ít nước, dòng chảy lũ về đồng bằng sông Cửu Long nhỏ.
Nguy cơ tiếp tục xảy ra hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn vào các tháng mùa khô năm 2020.
Ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp và dân sinh ở mức cao đến nghiêm trọng.
Về lâu dài, tác động của biến đổi khí hậu.
Nước biển dâng, sự gia tăng khai thác nguồn nước ở các nước thượng nguồn hệ thống sông quốc tế.
Và gia tăng nhu cầu sử dụng nước cho phát triển nội tại sẽ làm tình trạng hạn hán.
Thiếu nước, xâm nhập mặn diễn ra thường xuyên và khốc liệt hơn.
Trong cái mùa này thì thông thường là chúng ta không có nước ở ngoài sông cũng như là bị xâm nhập mặn.
Khi chúng ta đóng các cái cửa cống công trình lại thì cây nó sẽ bị hạn.
Cái chết có thể do mặn, có thể do hạn và có thể do sốc sinh lý.
Như vậy thì cái yếu tố đầu tiên là chúng ta phải có nước để cung cấp cho cây.
Và có nước này thì nó phải là có nước từng hộ nông dân, từng cánh, từng cái thửa vườn.
Từng nhóm cộng đồng trong khu vực và trong từng cái phạm vi của xã, của huyện chẳng hạn.
Để chủ động thực hiện các giải pháp phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn.
Bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất và dân sinh.
trước hết là trong các tháng mùa khô năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng các nhà khoa học, lãnh đạo các địa phương đã đưa ra nhiều giải pháp.
Đối với cái dự án thủy lợi mà các ô bao mà nhỏ đó.
Thì chúng tôi cũng đang tính toán đến một cái phương án là làm một cái lớp như vậy là ngăn mặn hiện nay có thể là hai lớp.
Cái lớp thứ hai là ngăn mặn vòng ngoài.
Và trên cơ sở đó thì chúng tôi mới đảm bảo được vấn đề chuyển nước.
Cái khu vực thượng nguồn đưa về các cái ô bao ở phía đông.
Mùa khô 2019-2020, diện tích cây ăn quả vùng đồng bằng sông Cửu Long bị ảnh hưởng bởi khô hạn và xâm nhập mặn khoảng 25,12 nghìn hecta.
Trong đó, diện tích thiệt hại hơn 70%, chiếm khoảng 19.000 hectare.
Cây sầu riêng bị thiệt hại nặng nhất với 9,6 nghìn hectare, bưởi hơn 5,7 nghìn hectare, chôm chôm 4,6 nghìn hectare.
bến tre tiền gia bệnh viện bệnh viện bệnh viện bệnh viện bệnh viện
Vĩnh Long, Trà Vinh, Sóc Trăng là những địa phương bị ảnh hưởng nặng nhất.